Thưa quý vị, kể từ khi Tịnh Thất Bồng Lai hay còn được gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ gây sốt trên mạng xã hội.
Cái tên Diễm My cũng thường xuất hiện và được nhắc đến.
Xuyên suốt quá trình điều tra truy tố xét xử vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Võ Thị Diễm My trở thành nhân vật mấu chốt, ai cũng mong muốn tìm ra tung tích.
Được biết trước khi mất tích, Diễm My đã đến Tịnh thất Bồng Lai xin quy y.
Quá trình thấy ông nội Lê Tùng Vân làm phép cho cô gái này đã là điều mà khiến tất cả mọi người phải ngao ngán.
Võ Thị Diễm My sinh năm 1999, quê ở phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Từng tuyên bố đi tu ở tỉnh thất Bồng Lai vào cuối năm 2019.
Sau đó cô gái này bắt đầu thay đổi tâm tình, tranh cãi với gia đình rồi mất tích từ năm 2020.
Cho đến nay vẫn chưa xuất hiện.
Trong phiên tòa phúc thẩm xét kháng cáo của Lê Tùng Vân và đồng phạm liên quan vụ án.
Hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền.
Lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân. Hôm 2, 3 tháng 11 năm 2000.
2022, Lê Tùng Vân từng khai nhận đã trực tiếp làm lễ xuất gia cho Diễm My.
Theo lời bị can này, bấy giờ mình mặc áo vàng, Diễm My quỳ trước bàn thờ, thắp hương cho ông.
Mới đây, theo thông tin được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội, cách đây 2 năm.
Một video ghi lại cảnh Võ Thị Diễm My được thầy ông nội Lê Tùng Vân quy y tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã được chia sẻ lên mạng.
Người xem không khỏi ngỡ ngàng trước các kiến thức Phật giáo hổ lốn chẳng theo sách vở nào của Lê Tùng Vân.
Trong khi đó, Võ Thị Diễm My bấy giờ đã cạo trọc đầu, ngồi cùng một số người phụ nữ.
Mà Lê Tùng Vân phong cho là Nico, sư cô tại tỉnh thất Bồng Lai.
Thầy ông nội sau đó thổ lộ muốn đặt cho Diễm My cái tên là Trân Ngọc Tiên vì cô nàng quá đẹp.
Việc một người xưng là sư thầy lại có những lời nói cảm thán về vẻ đẹp của một cô gái.
Đủ để người xem cảm thấy có vấn đề.
Trên thực tế, Diễm My đã từng được gia đình đưa về nhà, tìm đủ cách để giữ chân trong vòng 6 tháng.
Nhưng sau đó cô gái này đã trốn đi.
Trong lúc mọi người truy tìm Diễm My một cách gắt gao, cô lại lên clip trên mạng.
Tố cáo cha ruột của mình có hành vi không đứng đắn cùng nhiều lời lẽ khó tin khác.
Gia đình Diễm My vì muốn giải cứu con gái mà thậm chí đã đưa người đến tỉnh thất Bồng Lai tìm con.
Một vụ ẩu đả giữa hàng chục người diễn ra tại nơi đây.
Cuối năm 2021, bị can Châu Vĩnh Hòa, 46 tuổi, trú ở tp hcm.
Bị tuyên án cố ý gây thương tích khi tham gia cuộc ẩu đả với lý do giải cứu Diễm My trước đó.
Về phần gia đình Diễm My, họ kiên quyết tố cáo nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Đã có hành vi lợi dụng xâm hại con gái mình.
Cơ quan chức năng thậm chí còn từng khám xét tỉnh thất Bồng Lai nhiều lần.
Nhưng vẫn không tìm thấy Diễm My đâu.
Đến nay, nhiều thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng về cô gái này liên tục xuất hiện trên mạng xã hội.
Diễm My đang ở đâu? Cô nàng và Lê Tùng Vân và Tịnh Thất Bồng Lai có mối quan hệ như thế nào?
Vẫn luôn là những bí ẩn chưa có lời giải.
Ngày 8 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 12 đối tượng về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Đây là các thành viên quản lý điều hành trang web Thiên Địa bị bắt giữ khi Công an Nghệ An.
Phối hợp Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an điều tra phá chuyên án.
Theo đó, cơ quan chức năng cáo buộc các bị can nói trên thông qua website Thiên Địa đã chia sẻ.
Phát tán trên 19 triệu nội dung đồi trụy, môi giới mại dâm, lôi kéo hơn 1,1 triệu thành viên tham gia.
Người điều hành trang Thiên Địa nói trên được xác định là Nguyễn Đức Vinh, 49 tuổi.
Chú phường Quán Bầu, thành phố Vinh, Nghệ An.
Theo điều tra, đầu năm 2014, quản lý website thiendia.com ở nước ngoài đăng tải thông tin tuyển quản trị cho trang.
Nguyễn Đức Vinh được đồng ý tham gia thử việc với vai trò quản lý chuyên mục Ăn trưa miền Bắc, tiền lương 2,5 triệu đồng một tháng.
Theo phân công quản lý của cấp trên, Vinh có nhiệm vụ kiểm duyệt, chỉnh sửa các bài viết của thành viên trong chuyên mục.
Đến khoảng năm 2016, Nguyễn Đức Vinh được quản trị website nâng cấp, quản lý cấp 3, quản lý toàn bộ các thành viên cấp quản lý thấp hơn.
Nguyễn Đức Vinh soạn các quy tắc chung, nhóm trao đổi trên diễn đàn hoặc trên Telegram để đôn đốc hướng dẫn.
Nhắc nhở các quản lý cấp dưới và thành viên đăng tải các nội dung đồi trụy để phát triển diễn đàn nhằm thu hút nhiều thành viên tham gia.
Hàng ngày với công việc quản lý chung trên diễn đàn, Vinh sẽ đánh giá mức độ hoạt động tích cực của các quản lý cấp dưới.
Thông qua một số video, bài viết, nội dung đăng tải trên diễn đàn cũng như trên các kênh Telegram.
Quản trị của Trang căn cứ đánh giá của Vinh để trả lương cho các quản lý thông qua ví tiền điện tử.
Quá trình vận hành, Nguyễn Đức Vinh phân công một quản lý cấp dưới phụ trách tạp chí Lầu Xanh của diễn đàn.
Trong tạp chí Lầu Xanh, Vinh tiếp tục phân công người khác phụ trách viết phần lời mở đầu, thu âm cho tạp chí và phụ trách box chuyện trụy lạc.
Cơ quan chức năng kiểm tra khám xét chỗ ở của Nguyễn Đức Vinh, phát hiện thu giữ điện thoại.
Máy tính xách tay bên trong chứa dữ liệu tài khoản trên diễn đàn lặng lẽ với ba tài khoản Telegram tên là Chim Tour.
Cua đực và Hoa Phượng do Vinh quản lý để tham gia điều hành đường dây truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy trên trang thiênđịa2.cc.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định thông qua hoạt động phát tán các nội dung đồi trụy qua nhóm Thiên Địa.
Các đối tượng nói trên đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Đức Vinh là đối tượng bảo trợ xã hội, thuộc diện khuyết tật nặng.
Tuy nhiên, Vinh không hưởng trợ cấp dành cho người khuyết tật nặng mà hiện hưởng chế độ trợ cấp tử tuất hưu trí của mẹ.
Cũng theo nguồn tin, Nguyễn Đức Vinh giao tiếp khó khăn, không thể đi lại hay đứng vững như bình thường.
Các hoạt động sinh hoạt thường ngày của Vinh phụ thuộc vào người vợ.
Vợ Vinh cũng được hưởng chế độ bảo trợ xã hội dành cho người chăm sóc, nuôi dưỡng người khuyết tật nặng.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm đã tuyên phạt Nguyễn Văn Lâm.
Sinh năm 1989, ngụ tại huyện Củ Chi 20 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc Lâm phải bồi thường cho gia đình nạn nhân 150 triệu đồng.
Chỉ vì mê nhậu, lời qua tiếng lại việc đi mua thêm rượu, Lâm ra tay tấn công nạn nhân khiến người này tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 h ngày 20 tháng 11 năm 2022, Lâm điều khiển xe máy đến nhà ông Nguyễn Văn Xuân.
Tại số nhà 22 đường 758, ấp Xóm Mới, xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi.
Thì thấy ông Xuân đang ngồi uống rượu cùng với ông Nguyễn Văn Dũng, ông Nguyễn Văn Vàng và ông Danh Thành Tài.
Nên Lâm vào ngồi uống chung.
Khoảng 13 giờ cùng ngày, ông Vàng và ông Tài đi về.
Ông Dũng, ông Xuân cùng Lâm tiếp tục uống đến 16 giờ thì ông Xuân bỏ ra sau vườn nhà làm việc.
Còn lại ông Dũng và Lâm tiếp tục ngồi uống.
Đến 17 giờ do hết rượu nên Lâm đưa 20.000 đồng kêu ông Dũng đi mua rượu, nhưng ông Dũng không đi và chửi Lâm.
Tức giận, Lâm lấy cây lau nhà có cán bằng kim loại.
Ở trong nhà của ông Xuân, dùng chân bẻ gãy cây lau nhà, tấn công ông Dũng.
Hai người ẩu đả.
Thấy ông Dũng chảy máu nên Lâm lên xe máy định đi về.
Ông Dũng đi theo sau Lâm, tiếp tục chửi nên Lâm lấy nón bảo hiểm làm hung khí tấn công ông Dũng.
Khiến nạn nhân té ngã xuống đường.
Lâm vứt nón bảo hiểm, kéo ông Dũng vào tròi lá trước nhà ông Xuân, đặt nằm ở đây.
Lúc này, ông Xuân nhìn thấy nên lấy mền đắp cho ông Dũng.
Còn Lâm lấy xe gắn máy chạy về nhà ngủ.
một nghìn chín trăm hai mươi hai ông xuân thức dậy đi ra tròi lá kiểm tra
Thì phát hiện ông Dũng đã tử vong nên trình báo công an xã An Nhân Tây, huyện Củ Chi.
Cùng lúc này, Lâm cũng đến nhà ông Xuân để xem tình hình ông Dũng như thế nào.
Thì thấy công an đang có mặt tại đây và Lâm thừa nhận có hành vi tấn công ông Dũng.
Nên công an đã đưa Lâm về trụ sở làm việc.
Ngày 21 tháng 11 năm 2022, Lâm bị bắt giữ về hành vi giết người.
Tại kết luận giám định pháp y, nguyên nhân tử vong của ông Dũng là do sốc mất máu không hồi phục và chấn thương sọ não.
Thưa quý vị, sau khi quyết định phục hồi giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Liên quan đến vụ bé trai bị đuối nước tại bể bơi IEC Resident.
Đến nay, Công an huyện Thanh Trì đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Vụ việc đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Thượng tá Nguyễn Thái Long, Phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội vừa ký văn bản về việc thông báo kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Liên quan đến vụ việc, cháu NCAQ tử vong ngày mười tháng 8 năm 2023.
Tại bể bơi trong trung cư IEC, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Theo đó, ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người, quy định tại khoản 1 điều 295 Bộ luật hình sự.
Như vậy, thông báo này được ban hành sau một tháng ra quyết định phục hồi.
Việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Đối với vụ việc cháu NCAQ tử vong ngày mười tháng 8 năm 2023.
Tại bể bơi trong trung cư IEC.
Về nội dung vụ việc, trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì.
Nhận được tin báo về tội phạm với nội dung.
Ngày 9 tháng 8 năm 2023, cháu NCAQ sinh năm 2016.
Trú tại khu đô thị Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội.
Đến nhà người quen tại trung cư IEC, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì chơi.
Đến chiều ngày mười tháng 8 năm 2023.
Cháu Quy vào bể bơi trong trung cư IEC tắm.
Đến khoảng 15 h 40 phút cùng ngày, trong lúc đang tắm trong bể bơi.
Thì cháu Quy có biểu hiện bị đuối nước, ngất xỉu.
Nên được người dân đưa lên bờ sơ cứu.
Sau đó được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Thanh Trì cấp cứu.
Tuy nhiên, bác sĩ cho biết cháu Quy đã bị tử vong.
Kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Đối với vụ việc cháu Quy tử vong ngày mười tháng 8 năm 2023.
Tại bể bơi trong trung cư IEC thuộc xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Thông báo trên cũng được gửi đến Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì.
Cũng gửi bản kết luận giám định tử thi của Viện Pháp y Quân đội Bộ Quốc phòng.
Theo đó, nguyên nhân khiến cháu Quy tử vong là do ngạt nước.
Không có căn cứ để xác định cháu Quy trước khi tử vong có tái phát.
Hay xuất hiện triệu chứng, biểu hiện của bệnh lý.
Trước đó, người nhà nạn nhân chia sẻ, hôm xảy ra vụ việc.
Tại bể bơi không có nhân viên cứu hộ, nhân viên y tế.
Do đó, khi cháu Quy bị đuối nước thì không được phát hiện kịp thời dẫn đến tử vong.
Sau đó, gia đình nạn nhân đề nghị đơn vị kinh doanh làm rõ trách nhiệm.
Cung cấp giấy phép hoạt động, chứng chỉ hành nghề của nhân viên cứu hộ.
Nhân viên y tế và giấy tờ khác liên quan nhưng không được đáp ứng, không ai nhận trách nhiệm.
Quá trình điều tra, gia đình nạn nhân nhận được thông báo số 360 TB DTTH ngày 11 tháng 12 năm 2023.
Với nội dung quy định tạm đình chỉ giải quyết tin báo về tội phạm.
Lý do tạm đình chỉ được nêu là do thời hạn giải quyết đã hết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vẫn chưa nhận được kết luận giám định đối với một file video.
Một đầu ghi nhãn hiệu Hikvision lưu giữ hình ảnh camera nơi xảy ra sự việc.
Công văn trả lời của phòng pc 9, Công an tp Hà Nội và kết luận giám định qua hồ sơ của Viện Pháp y Quân đội Bộ Quốc phòng.
Liên quan đến vụ cháu Quy tử vong.
Thưa quý vị, mới đây trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ việc hết sức đau lòng.
Một em học sinh lớp 6 đã làm điều dại dột sau khi nhắn tin để lại lời từ biệt cho mẹ.
Hiện nạn nhân vẫn đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Ngày 7 tháng 5, bà Lê Thị Giỏi, 66 tuổi, sinh sống tại tòa A1, khu trung cư Phong Bắc, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng cho biết.
Tối ngày 6 tháng 5 vừa qua, cháu bà là TDN, sinh năm 2013, đã bị rơi từ tầng 6 xuống đất, hiện đang được cứu chữa trong bệnh viện với tiên lượng xấu.
Theo bà Giỏi kể lại, cháu N sau khi học thêm ở tầng 7 khu trung cư thì về nhà khóc và ném sách vở vào một góc.
Lúc đó, chị gái của N không biết em bị gì nên đã vào đóng cửa đi tắm.
Mẹ của N đang làm việc ở miền Nam nhận được tin nhắn từ biệt của N, đã gọi điện về nhưng không ai bắt máy.
Một lúc sau, bà Giỏi nhận được thông báo của hàng xóm rằng cháu mình bị rơi từ trên cao xuống nên lập tức về nhà đưa cháu đi cấp cứu.
Hiện cháu N đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng và được bác sĩ tiên lượng xấu với chuẩn đoán bị đa chấn thương, tiên lượng vô cùng xấu.
Cũng theo bà Giỏi, gia đình bà hiện là hộ cận nghèo. Mẹ của các cháu đã ly thân với bố nhiều năm qua.
Mẹ của N vào miền Nam làm việc và gửi tiền về nuôi bà cùng ba cháu nhỏ ăn học.
Thầy cháu để lại lời từ biệt trước khi làm điều dại dột, cả gia đình ai cũng bàng hoàng.
Theo ông Lương Hữu Hùng, bí thư Đảng ủy phường Hòa Thọ Đông cho biết, sự việc xảy ra vào tối ngày 6 tháng 5.
Sau khi phát hiện cháu N rơi xuống, mọi người đã đưa cháu đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Được biết, em N đang là học sinh lớp 6, trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Linh.
Theo người dân ở trung cư trên, thì mấy hôm nay em N đang thi học kỳ 2.
Áp lực học hành rất nặng nề. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Liên quan đến vụ việc cư dân tại khu trung cư Đồng Phát Parkview Tower bị tấn công.
Ngày 7 tháng 5 vừa qua, thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã giao công an điều tra làm rõ, hiện nạn nhân vẫn được điều trị tại bệnh viện.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng cho biết.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, đơn vị đã giao công an điều tra làm rõ.
Hiện nay, công an quận đã vào cuộc.
Vị lãnh đạo cho biết thêm, chính quyền địa phương sẽ tổ chức họp với cư dân trung cư.
Để giải quyết mọi vấn đề mâu thuẫn, bức xúc trong thời gian qua.
Đồng thời, cương quyết xử lý triệt để những vấn đề tồn tại dẫn đến mâu thuẫn trong cư dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng nhấn mạnh.
Trong cuộc họp tới đây với cư dân, chính quyền địa phương sẽ yêu cầu ban quản trị trung cư Đồng Phát, Parkview Tower.
Trả lại con dấu do ông Đặng Hồng Minh đang giữ.
Ông Đặng Hồng Minh đã hết thời gian được ủy quyền làm phó ban quản trị phụ trách trung cư cũng như giữ con dấu.
Thời hạn hết hạn ngày 29 tháng 8.
Trong hôm nay ngày bảy tháng 5 hoặc ngày mai tám tháng 5, phường sẽ thông báo đến ban quản trị về nội dung vụ việc.
Liên quan đến vụ việc, chị NMP, nạn nhân trong vụ việc cho biết.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn giữa cư dân và ông Đặng Hồng Minh, phó ban quản trị trung cư này.
Mâu thuẫn trên đã xảy ra lặp đi lặp lại trong một khoảng thời gian dài.
Cư dân đã nhiều lần chỉ ra trên hội nhóm gia lô riêng của trung cư.
Ngoài chị P, còn có nhiều cư dân khác cũng mâu thuẫn với ông Đặng Hồng Minh.
Chị P nhớ lại, mâu thuẫn bị đẩy lên đỉnh điểm vào 20 h ngày 2 tháng 5.
Ông Minh có tổ chức họp và đã gửi giấy mời đến chị P.
Sau khi không thấy chị đến họp, ông Minh đã cử bảo vệ tòa nhà lên căn hộ của chị và xảy ra xô xát.
Trong khi xảy ra xô xát, con trai ông Minh ném dép vào mặt chị P.
Sau đó, có một người phụ nữ dùng chân tác động vật lý chị P.
Đáng nói, khi ông Minh mời chị này xuống làm việc.
Thì khi đó ông Minh đã hết thời gian làm trong ban quản trị.
Theo chị P, qua tìm hiểu được biết, người phụ nữ đạp chị là NTH.
Sau khi xảy ra xô xát, chị P đến bệnh viện để thăm khám vết thương.
Các bác sĩ chẩn đoán chị P bị nhiều vết thương ở vùng mặt và có ảnh hưởng đến tâm lý.
Chị P cho biết, hiện nay chị vẫn đang nằm viện điều trị.
Chị được chỉ định phẫu thuật.
Tuy nhiên, đang theo dõi tiếp để bác sĩ đưa ra phương án.
Đáng nói, khi chị đến bệnh viện cấp cứu.
Vẫn có người nhắn tin riêng cho người thân của chị.
với nội dung dọa nạt, cảnh cáo nếu cố tình họ sẽ cho biết họ là ai.
Hiện nay thì phía công an đã đến làm việc.
Ngày 8 tháng 5, thông tin Công an thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đang củng cố hồ sơ, bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Thụ lý điều tra làm rõ vụ chồng phóng hỏa đốt nhà làm hai người tử vong.
Theo điều tra, sáng 6 tháng 5, sau khi đưa con đi học về.
Thì Quách Văn Bắc, 33 tuổi, quê Bình Dương xảy ra mâu thuẫn với vợ là chị VTH, 34 tuổi.
Bắc đánh chị.
Hát bất tỉnh và dùng xăng tưới lên người chị Hát rồi châm lửa đốt.
Khiến cả hai bị cháy cùng với đồ vật trong nhà.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an thành phố Bến Cát huy động lực lượng.
Phương tiện chữa cháy, tổ điều tra đến khống chế đám cháy cứu người.
Tại hiện trường, chị Hát tử vong tại chỗ.
Riêng đối tượng Bắc bị thương nặng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Qua điều tra, công an xác định nguyên nhân mâu thuẫn là do ghen tuông.
Trước đó, một vụ việc tương tự đã xảy ra ở Bình Định.
Cụ thể, theo kết quả điều tra ban đầu, quá trình chung sống giữa Trần Nam Thanh.
Sinh năm 2001, ngụ huyện Cờ Đông Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Và vợ là chị Đặng Thị Phương Oanh sinh năm 2002.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn do Thanh hay đi nhậu về khuya.
Chiều 22 tháng 11 năm 2023, chị Oanh tới nói chuyện với Thanh.
Thì hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Lúc này Thanh rút xăng từ xe máy ra can nhựa, sau đó đổ lên người chị Oanh.
Thấy vậy chị Oanh bỏ chạy thì Thanh đuổi theo.
Tiếp tục hất xăng lên người.
Rồi bật quẹt ga để đốt.
Chưa dừng lại, Thanh tiếp tục hất xăng lên người chị Oanh.
Khi lửa cháy lớn, Thanh dùng nước dập lửa đang cháy trên người vợ.
Chị Oanh được đưa đi bệnh viện để cấp cứu.
Trong tình trạng bị bỏng nặng ở các vùng chân, cổ, mặt, tai.
Chiếm diện tích 23% cơ thể, với tỷ lệ thương tích là 27.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, chị Oanh đang mang thai 8 tháng.
Thưa quý vị, những ngày qua, sự việc một nữ du khách bị tấn công.
Khi tắm biển tại khu du lịch Bãi Kinh Ninh Thuận.
Đang nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Sau khi nắm bắt thông tin, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã lập tức yêu cầu.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh phối hợp cùng Công an tỉnh.
Và các đơn vị liên quan nhanh chóng xác minh làm rõ sự việc.
Hiện tại dù sự việc đã bước đầu được giải quyết.
Nạn nhân cũng đã nhận được lời xin lỗi từ một số bên liên quan.
Tuy vậy, nữ du khách và hai người bạn vẫn chưa hết bàng hoàng.
Phẫn nộ khi nhớ lại sự việc diễn ra ngày hôm đó.
Theo đó, chị DL 29 tuổi sinh sống tại Hà Nội, là nạn nhân của vụ việc cho biết.
Khoảng 3 giờ chiều ngày hai tháng 5, cô cùng hai bạn nam khác là NTA và TDKA.
Từ khách sạn đến khu du lịch Bãi Kinh, Bình Hưng để tắm biển.
Ngoài phí vào cổng 50.000 đồng một người, nhóm bạn còn thuê thêm thuyền súp.
Với giá 150.000 đồng một giờ.
Chị DL nhớ lại, khi nhận thuyền từ nhân viên duy nhất ở bãi biển.
Nhóm của chị phát hiện thuyền không có dây đeo chân an toàn.
Nối chân người dùng với thân thuyền.
Để phòng trường hợp lật súp, thuyền trôi ra xa.
Tại đây cũng không có hướng dẫn viên hay bảng hướng dẫn trước khi sử dụng.
Không có khuyến cáo an toàn khi trèo thuyền, cũng không có nhân viên cứu hộ.
Tuy nhiên vì không có lựa chọn khác nên nhóm bạn vẫn quyết định thuê thuyền.
Sau khi nhận thuyền, Ka một mình treo súp ra biển.
Hai người bạn còn lại vui chơi tắm biển ở gần bờ.
Tuy nhiên, gió to, sóng lớn dẫn đến súp bị lật và trôi ra xa.
Nằm ngoài tầm kiểm soát của.
Thấy bạn bị sóng kéo vào khu vực vách đá hiểm trở cách xa bờ và bắt đầu kêu cứu.
Dl nhanh chóng chạy lên bờ tìm nhân viên cứu hộ nhưng không có người túc trực.
Các nhân viên khu du lịch, bao gồm người bán vé thuyền súp cũng vắng mặt.
Chị DL chia sẻ, giữa lúc hoang mang, nhóm của chị thấy một tốp gồm 5-6 người lái mô tô nước tiếp cận.
Và đồng ý ra biển cứu người với giá 200 đồng.
Thời gian giải cứu cấp bách, chúng tôi đồng ý ngay.
Nhưng thay vì lái mô tô đưa người gặp nạn trở về trước.
Họ chỉ kéo súp trở về và bỏ mặc bạn tôi tự bơi vào bờ.
Ka, nam du khách gặp nạn ngoài biển cho biết, lúc súp bị lật và trôi ra xa.
Anh đã hoảng hốt kêu cứu, đồng thời bám vào vách đá gần đó.
Dù biết bơi, anh cũng không tự tin có thể bơi vào bờ giữa lúc gió to sóng lớn.
Nam du khách chia sẻ, khi thấy người lái mô tô nước tới, anh đã cố gắng cầu cứu.
Họ nhìn thấy nhưng chỉ lướt qua và tìm thuyền súp lôi vào bờ.
Lúc đó anh đành phải tự tìm cách cứu chính mình.
Khi đã về bờ an toàn.
Nhóm bạn của DL bắt đầu thắc mắc về việc người lái mô tô nước không ưu tiên cứu người gặp nạn.
Thay vì lôi thuyền súp vào bờ.
Điều này khiến một người trong nhóm lái mô tô nước khó chịu, xúc phạm DL và nhóm bạn.
Chị DL cho biết khi thấy sự việc căng thẳng.
Chị đã lấy điện thoại ra quay lại làm bằng chứng bảo vệ bản thân.
Tuy nhiên, người này đã bước tới và tấn công chị.
Sau khi bị tấn công, chị DL choáng váng, ù tai và mất đà lùi bước.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến hai người bạn không kịp ngăn cản.
Sau đó cả hai lao vào chặn người đàn ông.
Nhóm du khách khẳng định toàn bộ quá trình không có sự xuất hiện can thiệp của nhân viên khu du lịch Bãi Kinh.
Sau toàn bộ sự việc, người cho thuê thuyền súp mới xuất hiện và hỏi han sức khỏe của nữ du khách.
Tuy nhiên, người này không có hướng giải quyết mà chỉ yêu cầu nhóm bạn kéo súp vào bờ.
Thanh toán tiền thuê đúng quy định.
Qua tìm hiểu, DL được người dân địa phương cho biết tình trạng này đã xảy ra tại bãi kinh từ.
Lâu, nhóm người lái mô tô nước ngang nhiên làm dịch vụ.
Sự việc khiến các du khách quá bàng hoàng và tức giận.
Ba người đã phản ánh với lễ tân khách sạn và nhận được số điện thoại của ông Hoàng Hải Trung.
Quản lý khu du lịch Bãi Kinh.
Tuy nhiên, người này lại cho rằng nhóm bạn có lời nói khó nghe với đội lái mô tô nước nên mới bị tấn công.
Thất vọng về cách giải quyết của ban quản lý khu du lịch Bãi Kinh.
DL tiếp tục tìm cách liên lạc với phòng quản lý thể thao và du lịch tỉnh Ninh Thuận để trình báo.
Về tới Hà Nội, DL phát hiện có máu đông ở tai, đau nhức và choáng váng nên đã đi khám bác sĩ.
Cô được chẩn đoán bị thủng màng nhĩ, phải phẫu thuật nếu vết thương không tự lành.
Nhóm du khách cho biết không có ý định khiếu nại nhằm đòi bồi thường thiệt hại.
Thay vào đó, họ mong muốn cơ quan chức năng có thẩm quyền vào cuộc, ra soát, xử lý nghiêm tình trạng trên.
Làm rõ trách nhiệm quản lý, vận hành khu du lịch Bãi Kinh.
Không để tiếp diễn sự việc gây ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch địa phương.
Liên quan đến sự việc, tối 7 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hòa, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Đã yêu cầu ngừng kinh doanh dịch vụ du lịch chèo súp tại Bãi Kinh.
Ngày 7 tháng 5, liên quan đến vụ cháy nhà ở Bình Dương khiến cho vợ tử vong, chồng bỏng nặng do mâu thuẫn gia đình.
Theo thông tin mới nhất, người chồng trong vụ cháy cũng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân khiến hai vợ chồng tử vong là do mâu thuẫn tình cảm nên đã dùng xăng tự phóng hỏa.
Quá trình điều tra, xác định anh QVB sinh năm 1991 và chị VTH sinh năm 1990 là vợ chồng.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trước khi xảy ra sự việc, chị Hát đã nộp đơn xin ly hôn với anh B gửi đến Tòa án Nhân dân tp Bến Cát.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ giải quyết ly hôn.
Hai vợ chồng vẫn thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào 8 giờ ngày 6 tháng 5, sau khi chị Hát đưa con đi học về.
Thì hai vợ chồng tiếp tục cãi nhau nên đã dùng xăng rồi đóng cửa phóng hỏa.
Hai vợ chồng anh B sinh sống bằng nghề bán tạp hóa và nước giải khát, hiện có hai con nhỏ.
Khi xảy ra vụ việc, các bé đều đã đi học.
Ngày 7 tháng 5, đồn biên phòng cửa khẩu Cửa Danh phối hợp với đồn biên phòng Lý Hòa.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã đón 4 ngư dân gặp nạn trên biển được cứu sống trở về.
Các ngư dân cùng với gia đình đã được đoàn tụ trong niềm hạnh phúc vô bờ bến.
Nhóm ngư dân được đưa về bờ an toàn bao gồm Lê Văn Chiến, sinh năm 1984.
Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1991, cùng chú ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn.
Là ngư dân trên tàu cá bị chìm mang số hiệu QB 98768 TS.
ngư dân hoàng đăng dung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu

Chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, trên tàu QB 92699 TS.
Và ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, sinh năm 1984, chú phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn.
Trên tàu cá QB 98614 TS.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Xanh.
Anh Lê Văn Chiến cùng các ngư dân được thăm khám, theo dõi sức khỏe.
Nằm trên giường, anh Chiến vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại giây phút.
Năm thuyền viên trên tàu gặp nạn.
anh chiến là thuyền trưởng tàu qb chín mươi tám nghìn sáu trăm bảy mươi tám ts
bảy mươi tám ts bị chìm vào ngày hai tháng năm.
Cả năm người được tàu cá QB 98770 TS của ông Nguyễn Văn Phương.
Phường Quảng Phúc cứu vớt.
Theo anh Chiến, tàu cá xuất bến vào ngày 29 tháng 4.
Đến trưa ngày 2 tháng 5, một cơn lốc lớn kéo tới làm chìm thuyền.
Lúc này chúng tôi đang thả neo nghỉ ngơi.
Cơn mưa lớn và lốc kéo đến quá nhanh.
Chỉ trong tích tắc, con tàu bị nhấn chìm.
Chúng tôi chỉ nhảy xuống nước, không kịp mở máy báo cứu hộ.
Ông Chiến lúc này bám vào xô nước làm phao cứu sinh.
Những người còn lại tìm các vật.
Dụng khác bám vào đợi tàu đến cứu.
Sau 24 giờ lênh đênh trên biển, không nước, không thức ăn.
Cổ họng bỏng rát, sức khỏe ngày càng kiệt quệ.
Anh Chiến cùng 4 thuyền viên khác vỡ hòa hạnh phúc khi được tàu bạn ứng cứu.
Ngay khi nghe tin cháu về, ông Nguyễn Văn Thuận, cậu ruột của anh Lê Văn Chiến.
Đã được người nhà đẩy xe lăn tới đồn biên phòng chờ đón cháu.
Ông Thuận cho biết, Chiến cũng như những người đàn ông khác ở địa phương.
Cứ lớn lên là theo cha ông theo nghề đi biển.
Cùng trở về trong sáng ngày bảy tháng 5, ông Hoàng Đăng Dung.
Thuyền viên trên tàu QB 92699 TS may mắn được cứu sống.
khi cơn lốc kéo qua làm chìm tàu vào trưa ngày hai tháng 5.
Anh cho biết.
Trong thời gian rất ngắn, tôi nhảy ra khỏi tàu, mỗi người lạc trôi một hướng khác nhau.
2 giờ đồng hồ sau, tôi may mắn được một tàu cứu vớt.
Tàu cá của anh Dung do ông Nguyễn Đức Trung ở xã Đức Trạch.
huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng bị chìm trên biển.
Trên tàu có 7 thành viên.
Hiện 6 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Liên quan đến vụ việc một nữ du khách tố bị tác động vật lý đến thủng màng nhĩ.
Ở khu vực Bãi Kinh, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Mới đây, thông tin từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Ninh Thuận cho biết.
Đơn vị đã gửi lời xin lỗi đến nữ du khách là nạn nhân trong vụ việc.
Theo đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Ninh Thuận.
Đã điện thoại cho nữ du khách bị tấn công để động viên, xin lỗi về việc.
Công chức của sở trao đổi không rõ ràng, gây bức xúc cho du khách.
Nhưng cô không nhận điện thoại nên đã gửi lời xin lỗi đến đại diện của nữ du khách.
Đồng thời, lãnh đạo sở đã chỉ đạo gửi thư xin lỗi trực tiếp đến nữ du khách.
Vị lãnh đạo thông tin, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Cũng đã đề nghị công an huyện Ninh Hải vào cuộc xác minh.
Làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định.
Cơ quan chức năng đã mời những người có liên quan đến làm việc.
và danh tính nhóm người đi mô tô nước.
Trong đó có một nam thanh niên bị tố tấn công nữ du khách.
Vẫn đang được điều tra xác định.
Như đã đưa tin trước đó, ngày 2 tháng 5, chị Nguyễn Diệu Linh.
Ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cùng các bạn đến khu du lịch Bãi Kinh để vui chơi.
Tại đây, khi chị Linh dùng điện thoại để ghi lại những hành vi.
được cho là không chuẩn mực của nhóm người cho thuê mô tô lướt sóng.
Thì bất ngờ bị một thanh niên xông vào tấn công.
Kết quả chẩn đoán cho thấy chị Linh bị thủng màng nhĩ trái.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại cảnh ẩu đả.
Giữa một nhóm thanh niên với một người đàn ông được cho là xảy ra.
Trên đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, tp Huế.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khẩn trương chỉ đạo lực lượng kiểm tra thông tin địa điểm.
Thời gian xảy ra vụ ẩu đả nói trên.
Theo nội dung những đoạn clip ghi lại, nhóm khoảng 3 đến 5 người cùng súng lại lôi kéo.
Dùng vũ lực tấn công một người đàn ông khác trước cửa quán bar trên đường Võ Thị Sáu.
Đáng chú ý, trong nhóm này có một người mặc áo đen, quần đùi, hùng hổ.
Cầm trên tay một vật giống súng ngắn chỉ về nhiều hướng.
Sau khi bị hai thanh niên mặc đồ vét ôm lại để căn ngăn.
Người này vùng vẫy thoát ra rồi tiến vào lại phía trong quán bar.
Lúc này, một số người thấy vậy đã vội bỏ chạy.
Qua tìm hiểu, người bị tấn công trong clip là anh tvt, 29 tuổi.
chú phường An Đông, tp Huế.
Hiện anh Tê được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Trong tình trạng chấn động não và đa chấn thương phần mềm.
Người nhà của anh Tê cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 3 tháng 5.
Nhóm người đánh anh Tê có quen biết nhau, nhưng do xảy ra mâu thuẫn trước đó.
nên dẫn đến ẩu đả.
Theo Thượng tá Nguyễn Viết Hoàng, trưởng công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Khi trên địa bàn xảy ra các vụ liên quan đến an ninh trật tự.
Cơ quan công an sẽ vào cuộc kiểm tra, xử lý để đảm bảo sự bình yên của người dân.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 8 tháng 5, ông Đinh Hoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Tân An.
Thành phố Hội An, Quảng Nam xác nhận vừa xảy ra vụ cháy lớn tại trường Cao đẳng Điện lực miền Trung.
Đường Nguyễn Tất Thành, phường Tân An, khiến hàng chục xe điện du lịch bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, khoảng 6 giờ sáng nay, nhân viên bảo vệ phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút.
Tại khu vực bãi đỗ xe điện nằm ngay trong khuôn viên nhà trường.
Nhận tin báo, công an thành phố Hội An, công an tỉnh Quảng Nam đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường dập lửa.
Đến 7 giờ 45 phút, vụ hỏa hoạn cơ bản đã được khống chế.
Được biết, thời điểm phát hiện vụ cháy, một số nhân viên của nhà trường đã phối hợp đẩy được 12 xe ra ngoài.
Trong đó có 6 xe bị hư hỏng.
Vụ hỏa hoạn đã khiến 40 xe điện bị thiêu rụi, một dãy nhà bị cháy xém.
Được biết đây là những xe điện du lịch của doanh nghiệp tư nhân thuê mặt bằng trong trường để làm bãi đỗ xe.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Tiếp tục là một thông tin về vụ việc cháy tàu cá khiến nhiều ngư dân phải nhảy xuống biển thoát thân.
Theo đó, vào khoảng 18 h 45 phút ngày bảy tháng 5, trên vùng biển gần huyện đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị.
Tàu đánh cá mang số hiệu QB 92198 TS do ông Nguyễn K T sinh năm 1980.
Chú xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Quảng Bình làm thuyền trưởng bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội, sau những nỗ lực dập lửa bất thành, 7 thuyền viên trên tàu đã nhảy xuống biển.
Phát hiện tàu QB 92198 TS bốc cháy, một số tàu đánh cá gần đó đã áp sát cứu vớt các thuyền viên gặp nạn và hỗ trợ dập lửa.
Vụ hỏa hoạn sau đó được khống chế, lực lượng chức năng đang tiếp cận để lai dắt tàu cá gặp nạn về bờ.
Ngày 7 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Thạch Ngọc Thật.
Sinh năm 1985, chú xã Ngọc Biên, huyện Trà Cú, Trà Vinh để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với trẻ chưa thành niên.
Theo lời khai của nghi phạm, Thật đã 4 lần giở trò đồi bại với cháu M sinh năm 2016 ở gần nhà đối tượng.
Ở lần thứ tư, Thật thực hiện hành vi tại nhà bạn rồi bị phát hiện.
Đối tượng khai sau khi có hành vi xấu xa.
Thật đã đưa cho nạn nhân 5 đồng và dọa không được kể với ai.
Vụ việc đang được công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị vừa cứu hộ thành công một phụ nữ bị tai nạn, mắc kẹt tại khu vực khoảng trống giữa hai ngôi nhà trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Theo đó, vào hồi 18 h 25 phút ngày 7 tháng 5 năm 2024, ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về trường hợp.
Một phụ nữ bị tai nạn, mắc kẹt tại khu vực khoảng trống giữa hai ngôi nhà trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng chỉ đạo gần 20 cán bộ chiến sĩ.
Và điều động ba xe chuyên dụng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Nạn nhân là bà Lương Thị Bích Hồng, sinh năm 1960, trú tại số nhà 76, ngõ 90 đường Trần Khánh Dư, phường Tiền Phong.
Nạn nhân bị ngã và mắc kẹt tại khoảng trống giữa hai ngôi nhà từ 14 h đến 18 h cùng ngày mới được người dân phát hiện.
Sau khi xác nhận tình trạng nạn nhân còn tỉnh, tâm lý hoảng loạn, cán bộ chiến sĩ đã chấn an tinh thần.
Sau đó triển khai thành công biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đưa nạn nhân bị mắc kẹt ra khu vực an toàn, tổ chức sơ cứu, bàn giao cho lực lượng y tế và gia đình.
Hiện tại nạn nhân sức khỏe đã cơ bản ổn định, không có chấn thương nặng. Ngày 7 tháng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Đà Nẵng thông tin đã bắt tạm giam Đặng Thanh Bình, sinh năm 2009, quận Liên Chiểu.
Và Phan Văn Điệu, sinh năm 2007, huyện Hòa Vang, về tội cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 4, em P tại quận Liên Chiểu đang điều khiển xe máy trên con đường nhỏ.
Gần khu du lịch Mikazuki, quận Liên Triểu, thì bị hai người đi xe máy SH màu trắng chặn lại.
Hai đối tượng này đã dùng dao chém nhiều nhát vào người em P để cướp tài sản.
Do nạn nhân ra sức truy hô nên cả hai chạy trốn khỏi hiện trường dù chưa chiếm đoạt được tài sản gì.
Khoảng mười năm phút sau, chị A 19 tuổi tại quận Liên Triều đang điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Tất Thành nối dài.
Thì bất ngờ bị hai thanh niên sử dụng xe máy SH chặn lại và dùng dao hù dọa, đòi đưa tiền điện thoại.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng công an quận Liên Triều triển khai 5 tổ công tác xác minh.
Ngay sau đó, công an xác định thủ phạm gây án là Bình và Điệu. Bình và Điệu đã nghỉ học từ sớm, có nhiều năm hút cỏ Mỹ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Quang Chính.
Sinh năm 1993, trú tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày bốn tháng 5, Phạm Quang Chính đi xe máy đến cửa hàng kinh doanh vàng của anh TVK.
Địa chỉ tổ 6, khu 8, phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long hỏi mua nhẫn vàng.
Chủ cửa hàng đem khay đựng các mẫu nhẫn vàng cho Chính lựa chọn.
Lợi dụng lúc anh ca sơ hở, Chính đã trộm cắp một chiếc nhẫn vàng tây trị giá khoảng 4 triệu đồng rồi bỏ đi.
Sau đó, anh ca phát hiện mất hàng, đã trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, qua hình ảnh trích xuất từ camera, đến tối ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hạ Long đã bắt được Phạm Quang Chính và thu giữ tang vật.
Vừa qua, lực lượng chức năng quận 12 tp hcm đã phối hợp với các đơn vị xử lý hiện trường.
Vụ trụ đèn rơi từ thành cầu vượt xuống đường khiến một người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ cùng ngày tại ngã tư cầu vượt Tân Thới Hiệp, phường Tân Thới Hiệp.
Thời điểm trên, nhiều phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ quận 12 đi thành phố Thủ Đức.
Khi đi đến ngã tư, bất ngờ một trụ đèn từ trên thành cầu vượt rơi ầm xuống đường khiến nhiều người kinh hãi.
Vụ việc khiến một phụ nữ đi xe máy.
Bị trụ đèn đập trúng, ngã ra đường bất động.
Người dân nhanh chóng đến nâng trụ đèn, đưa người phụ nữ đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc.
Tại hiện trường, gốc trụ đèn khủng vắt ngang dây cáp điện giữa giao lộ, còn ngọn đèn chĩa xuống đường.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 12 đến phong tỏa hiện trường, đồng thời điều tiết giao thông qua khu vực.
Mới đây, Công an huyện Lai Vung, Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông NVK, 35 tuổi.
Ngụ tại xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin xúc phạm uy tín cơ quan, tổ chức nhà nước trên mạng xã hội với số tiền 7,5 triệu đồng.
Trước đó, trang Facebook của Công an huyện Lai Vung đăng tin ảnh ra quân tấn công, trấn áp tội phạm.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Sau khi thông tin được đăng, tài khoản NK đã vào bình luận với nhiều từ ngữ vu khống, xúc phạm đến uy tín của lực lượng công an.
Làm việc với cơ quan chức năng, NVK đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình, đồng ý gỡ bỏ bình luận và cam kết không tái phạm. Ngày 7 tháng.
Năm, cơ quan tỉnh Sơn La cho biết, vụ tai nạn do xe đầu kéo đâm vào nhà dân tại bản Đông Khùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, thêm một nạn nhân tử vong.
Nạn nhân là em PTTV, sinh năm 2007, là học sinh lớp 11.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Hòa Bình, đang sinh sống tại tổ 7, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Trước đó khoảng hơn 22 giờ ngày 5 tháng 5, tại km 219+63 trên tuyến quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Đông Cùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Thời điểm trên, ô tô đầu kéo biển số 26C 03737 kéo theo sơ mi rơ móc biển số 26R 00373 do Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1974.
Ở phường Trung Minh, thành phố Hòa Bình.
Va chạm với 8 người đang ngồi tại quán tạp hóa nhà anh Phạm Mạnh Cường tại bản Đông Khùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu.
Hậu quả, vụ tai nạn làm một người chết, 7 người bị thương.
Về tài sản, ô tô đầu kéo biển số 26C 03737 bị hư hỏng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã vào cuộc xác minh theo quy định.
Đồng thời kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở đối với tài xế Nguyễn Mạnh Hà và cho kết quả 0,53 mg trên một lít khí thở, âm tính với các chất ma túy.
Căn cứ tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Ninh đã ra lệnh giữ người.
Lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp với tài xế Nguyễn Mạnh Hà để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 7 tháng 5 vừa qua, ông Phạm Ngọc Thái, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Định cho biết.
Đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với quản trị viên hai fanpage Facebook đưa tin sai sự thật.
Theo đó, Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bình Định đã lập biên bản vi phạm hành chính và ban hành quyết định xử phạt đối với quản trị viên hai fanpage.
Thành phố Quy Nhơn và Bình Định thông tin với số tiền 7,5 triệu đồng một trường hợp vì đã có hành vi vi phạm hành chính cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật, xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Như đã đưa tin trước đó, tối ngày 28 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip phản ánh tình trạng du khách bị thu tiền đỗ xe.
Từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng một ô tô khi đỗ qua đêm dưới lòng đường Nguyễn Huệ, phường Trần Phú.
Ngay sau khi đăng tải, đoạn clip đã thu hút hàng ngàn lượt bình luận, chia sẻ. Vụ việc được công an phường Trần Phú vào cuộc điều tra.
Kết quả xác minh của công an phường Trần Phú là chưa đủ cơ sở để xử lý hành vi chiếm dụng lòng đường đô thị.
Làm nơi trông giữ xe trái phép đối với các cá nhân trong bài đăng.
Vì vậy, nội dung thông tin trong bài đăng và clip trên fanpage thành phố Quy Nhơn và fanpage Bình Định Thông tin.
Chia sẻ lại, phản ánh việc thu phí trông giữ xe trái phép tại đoạn đường Nguyễn Huệ là chưa được kiểm chứng, sai sự thật, không đúng với bản chất sự việc.
Tối ngày 7 tháng 5, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa xảy ra vụ nhiều công nhân bị ngộ độc thực phẩm tại một doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp Long Giang.
Theo đó, trưa ngày 7 tháng 5, các công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Knipason, khu công nghiệp Long Giang.
xã Tân Lập 1, huyện Tân Phước, Tiền Giang, bắt đầu ăn cơm trưa tại công ty.
Đến khoảng 13 h 30 phút, có 11 công nhân có biểu hiện đau bụng, chóng mặt, nôn ói nên được đưa đến bộ phận y tế của công ty.
Sau đó, 11 công nhân này được đưa đến điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tiền Giang.
Qua làm việc với ngành chức năng, công ty trách nhiệm hữu hạn Kipason cho biết.
Bữa ăn trưa tại đây do công ty trách nhiệm hữu hạn NDP tại ấp 5, xã Tân Lập 1 cung cấp.
Công ty cung cấp suất ăn này nấu cơm từ bên ngoài và đem vào công ty.
Đối với 11 công nhân có biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm này là lao động thời vụ được thuê để dọn dẹp vệ sinh.
Bữa ăn trưa có các món gồm cá ngừ kho khóm, hủ tiếu xào chay, chả lụa chay.
Đến tối nay, tình hình sức khỏe của 11 công nhân đã ổn định và đang được tiếp tục theo dõi điều trị.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Ngày 7 tháng 5, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Lại Mạnh Hải, sinh năm một nghìn.
1983, trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, về tội cướp giật tài sản.
Trước đó ngày 22 tháng 4, Công an quận Thanh Xuân nhận tin báo về vụ cướp giật tài sản trên đường Nguyễn Trãi.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định.
Lại Mạnh Hải chính là nghi phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại của bị hại trên đường Nguyễn Trãi vào đêm 21 tháng 4.
Sau hơn một ngày xác minh, đến khoảng 11 giờ ngày 23 tháng 4.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ Hải.
Khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Qua giả soát nhân thân, xác định Hải là đối tượng nghiện ma túy, có hai tiền án và hai tiền sự.
Trong quá trình cướp giật tài sản, Hải luôn thủ sẵn một con dao để phòng thân, sẵn sàng chống trả khi bị truy đuổi.
Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo tổ chức phiên đấu thầu vàng miếng tiếp theo vào ngày 8 tháng 5.
Giá khởi điểm là 85,3 triệu đồng một lượng. Đây là mức cao hơn nhiều so với các lần trước.
Trong bối cảnh giá vàng trong nước liên tục lập kỷ lục mới.
Cụ thể, phiên đấu giá diễn ra tại Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước.
Cũng như những thông báo đấu giá trước đó, tổng khối lượng vàng miếng được đưa ra đấu thầu là 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Đấu thầu theo giá, mức giá tham chiếu đặt cọc là 85,3 triệu đồng một lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Khối lượng vàng miếng của mỗi lô giao dịch là 100 lượng.
Mỗi thành viên tham gia dự thầu được phép đặt thầu tối đa 20 lô, tương ứng với 2.000 lượng.
Khối lượng tối thiểu là 7 lô, tương đương với 700 lượng.
Như vậy, khối lượng đăng ký tối thiểu đã giảm một nửa so với quy định ở các phiên trước.
Những lần trước đó, Ngân hàng Nhà nước quy định mỗi thành viên tham dự thầu đặt thầu khối lượng tối thiểu là 14 lô, tương đương với 1.400 lượng.
Hôm 3 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước đã phải hủy phiên đấu thầu do chỉ có một thành viên đăng ký dự thầu.
Sau hai lần hủy thầu với cùng một lý do, đến nay mới chỉ có một phiên đấu thầu hôm 23 tháng 4 diễn ra theo kế hoạch.
Với kết quả là hai thành viên trúng thầu.
Tổng khối lượng 34 lô.
Tương đương với 3.400 lượng.
Giá trúng thầu cao nhất là 82,33 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 81,32 triệu đồng một lượng.
Về diễn biến giá vàng ngày bảy tháng 5.
Tại thời điểm 9 giờ sáng ngày bảy tháng 5, giá vàng 4 số 9 của SJC tăng thêm 300.000 đồng một lượng.
Ở cả chiều mua vào và bán ra lên 87,5 triệu đồng một lượng bán ra.
Liên quan đến những tranh cãi về huy hiệu lạ trên bộ trang phục của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Đã nắm thông tin và đang cho điều tra làm rõ.
Theo đó, ông Lê Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết.
Bộ đã nắm được thông tin về ý kiến trái chiều của khán giả.
Liên quan đến trang phục biểu diễn của Đàm Vĩnh Hưng.
Trong tiết mục Mashup Hồi tưởng tại live show Ngày em thắp sao trời diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chánh thanh tra Lê Thanh Liêm cho biết.
Đã làm việc với Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm về trường hợp của giọng ca Xin lỗi tình yêu.
Trong chiều ngày bảy tháng 5.
Sở sẽ làm việc với Đàm Vĩnh Hưng và báo cáo về Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trước luồng thông tin trái chiều quanh việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đeo huy hiệu lạ.
đang gây ồn ào những ngày qua.
Phía Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm cũng cho biết.
Sẽ tiến hành mời các tổ chức, cá nhân, đơn vị liên quan đến vụ việc Đàm Vĩnh Hưng cài huy hiệu lạ khi diễn.
Để trao đổi, làm rõ các nội dung.
Kết quả làm việc sẽ được sở thông tin sớm.
Trước đó tối ngày 5 tháng 5.
Live show Ngày Em Thắp Sao Trời của Đàm Vĩnh Hưng diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại chương trình, ca sĩ diện trang phục của nhà thiết kế Tuấn Trần.
Đáng chú ý, nam ca sĩ cài thêm một số huy hiệu lạ trên thân áo.
Sau đó trên mạng xã hội, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu này.
Cho rằng nhạy cảm, không phù hợp.
Trước các thông tin này, thông qua trang cá nhân, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cho biết.
Các huy hiệu được cài trên áo chỉ là phụ kiện bình thường, mang tính chất trang trí.
Giúp trang phục thêm phần bắt mắt khán giả.
Đây là bộ trang phục mà nhà thiết kế Tuấn Trần đã thiết kế riêng cho tôi.
Lấy cảm hứng từ bộ trang phục tôi rất thích trên sàn diễn thời trang quốc tế.
Tôi mê phong cách thời trang này lắm, nên đồ đạc khá nhiều kiểu cá tính mạnh mẽ.
Mọi người để ý kỹ sẽ thấy, live show nào của tôi cũng luôn có những bộ na ná như thế.
Dù là nhạc trẻ hay nhạc xưa.
Ca sĩ chụp cận các huy hiệu cài trên trang phục biểu diễn và cho biết.
Dòng chữ trên huy hiệu là High Quality Garment mang ý nghĩa về chất.
Lượng trong ngành may mặc.
Đàm Vĩnh Hưng nói thêm, tôi luôn luôn cầu thị, lắng nghe và cảm ơn sự quan tâm.
Những góp ý tích cực nhằm giúp mình hoàn thiện mỗi ngày cho nghề nghiệp lẫn cuộc sống.
Tôi cũng phải có trách nhiệm trình bày, lên tiếng một lần cho rõ mọi thứ.
Để tất cả khán giả của tôi nắm bắt thông tin chính xác, tránh những thông tin tiêu cực.
Nhạy cảm, làm sai lệch đi ý nghĩa của live show.
Nam ca sĩ cũng cho biết anh và ekip sẽ quyết định không sử dụng bộ trang phục này.
Trong show diễn tiếp theo vào ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội để tránh những ồn ào không cần thiết.
Thưa quý vị, Hồ Điều Hòa Trung Văn, Nam Từ Liêm, Hà Nội là không gian sinh hoạt công cộng.
luyện tập thể thao cho người dân sống quanh khu vực.
Tuy nhiên trong suốt thời gian dài, lòng hồ không có nước, cạn trơ đáy.
Dù thời gian gần đây trời Hà Nội liên tục có mưa rông.
Ngày 7 tháng 5, theo ghi nhận, mặc dù gần đây thủ đô xuất hiện nhiều trận mưa lớn.
Nhưng hồ điều hòa Trung Văn vẫn trong tình trạng cạn nước.
Từ một hồ nước rộng lớn, nay trở thành một bãi đất trống đang bị hoang hóa.
Cỏ dại mọc um tùm.
Bà Lê Thị Ngoan, một người dân trú tại phường Trung Văn cho biết.
Năm ngoái, do trời không mưa nhiều nên hồ cạn nước hoàn toàn.
Nhưng đến mùa hè năm nay, thành phố đón nhận nhiều trận mưa lớn, nhưng lòng hồ vẫn trơ đáy.
Việc hồ không có nước đã khiến người dân bị hạn chế trải nghiệm.
mỗi khi đến khu vực này vui chơi, tập thể dục.
Còn ông Nguyễn Văn Toàn, cùng chú tại phường Trung Văn chia sẻ.
Những hôm trời nắng nóng, người dân ra hồ hóng mát nhưng cảm thấy vô cùng ngột ngạt.
2 năm nay, người dân đã nhiều lần có ý kiến đề nghị chính quyền địa phương.
Các cơ quan chức năng xác định nguyên nhân để có giải pháp dẫn nước về hồ.
Nhưng đến nay, hồ điều hòa Trung Văn vẫn chỉ là hồ chết.
Được biết năm 2013, hồ này được nạo vét, xây kè kiên cố, hệ thống cây xanh.
Điện chiếu sáng, đường đi dạo, hệ thống cống thoát nước phục vụ người dân.
Tuy nhiên, cải tạo được vài năm thì nguồn nước trong hồ dần cạn.
Đỉnh điểm cạn kiệt vào 3 tháng hè năm 2023.
Bên cạnh đó, hiện nay nhiều hạng mục xung quanh hồ cũng đã xuống cấp.
Dỉ sét gây mất mỹ quan khu đô thị.
Theo Ủy ban nhân dân phường Trung Văn, hồ điều hòa Trung Văn có diện tích khoảng 2,7.
Ha, chu vi 701 m, nằm tiếp giáp với khu đô thị mới Mỗ Lao, quận Hà Đông.
Việc cải tạo hồ được thực hiện từ nguồn xã hội hóa do công ty Kinh Bắc thực hiện.
Nhưng từ thời điểm hồ bị cạn nước, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn không liên hệ được.
Với doanh nghiệp này.
Và đã có báo cáo đến Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Đối với một số hạng mục đang xuống cấp, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn thông tin.
Đã có kế hoạch chỉnh trang lại cảnh quan xung quanh hồ để tạo môi trường trong lành.
Thoáng mát cho người dân có chỗ tập thể dục thể thao, vui chơi.
Ngày 7 tháng 5, Ủy ban nhân dân xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức khai mạc lễ hội Mục Đồng làng Phong Lệ năm 2024.
Đây là một trong những lễ hội xưa độc đáo của thành phố Đà Nẵng.
Và của cả nước nhằm tôn vinh trẻ chăn trâu, một thành phần thấp bé trong xã hội phong kiến ngày xưa.
Trải qua thời gian dài, lễ hội đã dần bị mai một.
Vì vậy, chính quyền huyện Hòa Vang đã phục dựng lại lễ hội để gìn giữ.
Bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa lịch sử dân gian.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hòa Châu Lê Đức Hùng, Phó trưởng ban tổ chức cho biết.
Theo tục lệ từ ngàn xưa, lễ hội mục đồng làng Phong Lệ được tổ chức theo tam niên nhất lệ, tức 3 năm một lần.
Lễ hội được tổ chức vào khoảng thời gian tiết trời đẹp nhất trong năm.
Nắng giáo, mùa màng tạm xong, người nông dân có thời gian nông nhàn để tham gia vào lễ hội.
Lễ hội có 3 phần lễ, một phần hội gồm.
Lễ rước thần nông từ cồn thần về đình thần nông.
Tiếp theo là lễ an vị thần.
Chư phái tộc thay nhau vào đình dâng hương, đảnh lễ thần. Sau cùng là lễ rước thần nông dạo đồng phong lệ, được tiến hành suốt cả một ngày.
Phần hội sẽ tổ chức các trò chơi của trẻ mục đồng ngày xưa.
Như lò cò, kéo co.
Ống thụt, nhảy dây, rồng rắn lên mây, ô ăn quan.
Đặc biệt, phần hội không thể thiếu hát mục đồng.
Mục đích của đêm hát là nhằm tạ ơn thần nông, các vị thần linh đã giáng hạ về làng.
Phò trì cho nhân dân được khỏe mạnh, no ấm, mùa màng tươi tốt, vạn vật sinh sôi.
Ông Lê Đức Hùng khẳng định, lễ hội giữ vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong đời sống văn hóa tinh thần của người dân làng Phong Lệ xưa.
Lễ hội là sản phẩm sáng tạo, thể hiện sự gắn kết cộng đồng.
Sắc văn hóa trong lễ hội rước mục đồng đã và đang được cộng đồng duy trì, thực hành, lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Có tính lan tỏa mạnh mẽ trong đời sống văn hóa tâm linh của người dân làng Phong Lệ xưa.
Nay là phường Hòa Thọ Đông, Hòa Thọ Tây của quận Cẩm Lệ và xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Sau nhiều năm gián đoạn, lễ hội rước mục đồng được phục dựng và tổ chức ba lần.
vào các năm 2007, 2010 và hai nghìn mười.
Dù không được tổ chức lễ hội thường xuyên như trước, nhưng đình Thần Nông luôn được.
Nhân dân làng phong lệ thờ cúng, lễ bái, xứng đáng là nơi tôn nghiêm.
Là di tích đặc biệt của làng.
Việc phục dựng thành công lễ hội Dương Mục Đồng nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Trong việc gìn giữ, bảo tồn, phát huy giá trị lịch sử, văn hóa, làm cơ sở tiến đến.
Đề nghị công nhận lễ hội là một di sản văn hóa phi vật thể của địa phương.
Lễ hội mục đồng làng Phong Lệ diễn ra đến ngày 8 tháng 5.
Với nhiều hoạt động văn hóa dân gian phong phú.
Thưa quý vị, sau những cơn mưa đầu mùa, nhiều đoạn trên kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Ở thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện hiện tượng cá chết nổi đầy trên mặt nước.
Trong đó khu vực cầu Điện Biên Phủ, quận 1 nối quận Bình Thạnh.
Cầu Hoàng Hoa Thám, cầu Kiệu, quận 1, nối quận Phú Nhuận.
Theo đó, đa số cá chết là rô phi, riêu hồng, chép, có con to hơn một bàn tay.
Cá chết phơi bụng nổi lềnh bềnh trên mặt nước xen lẫn nhiều loại rác thải.
Nhiều người đi qua đây dù đã đeo khẩu trang kín mít.
Nhưng vẫn phải dùng tay bịt chặt mũi vì không chịu nổi mùi hôi từ kênh bốc lên.
Anh Nguyễn Văn Hùng, lái xe ôm khu vực cầu Hoàng Hoa Thám cho biết.
Tình trạng cá chết xuất hiện rải rác từ 2 hôm trước.
Nhưng đến ngày 8 tháng 5, anh thấy mật độ xác cá nổi nhiều hơn.
Đa phần là cá sống ở tầng mặt, xác cá đã trương lên bốc mùi hôi thối.
Có tình trạng nước kênh đen ngòm, rác thải kết thành mảng.
Trải dài trên mặt kênh gây ô nhiễm và mất mỹ quan đô thị.
Sau khi hoàn thành cải tạo hơn 10 năm trước, đây được xem là dòng kênh đẹp nhất nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, hầu như năm nào kênh cũng xảy ra tình trạng cá chết hàng loạt vào đầu mùa mưa.
Nghiêm trọng nhất là vào năm 2016, công nhân môi trường đã vớt được 70 tấn cá chết.
Ngành chức năng tp hcm phải giải hàng chục tấn hóa chất để xử lý môi trường.
Và khuyến cáo người dân không nên sử dụng cá cho người và gia súc, hạn chế phóng sinh cá.
Những năm sau đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng tốn nhiều chi phí tái tạo nguồn cá, giải hóa chất.
Tuy nhiên, sau những cơn mưa đầu mùa, tình trạng cá chết lẫn rác thải ô nhiễm vẫn xuất hiện.
Những ngày tháng 5, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Đón hàng vạn du khách trong và nước ngoài đến tham quan và dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ấn tượng đầu tiên là hai hàng cây xà cừ cao sừng sững, tỏa bóng phủ kín cả tuyến đường tỉnh lộ 500.
Từ cổng vào làng Sen, xã Kim Liên, quê nội Bác Hồ.
Trải qua hơn nửa thế kỷ, vượt qua thử thách thời gian và bao biến thiên lịch sử.
Hàng cây xà cừ trên quê hương Bác vẫn sừng sững vươn xanh, trở thành biểu tượng đẹp, cuốn hút du khách thập phương.
Hàng trăm cây xà cừ cổ thụ được trồng từ những năm 1960 của thế kỷ trước, sau lời kêu gọi Tết trồng cây của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trải qua hơn 60 năm, vượt qua thử thách thời gian và bao biến thiên lịch sử, hàng cây xà cừ trên quê hương Bác vẫn luôn xanh tốt.
Từ lâu, hàng cây xà cừ đã trở thành một biểu tượng đẹp ở quê hương người.
Tại đây có rất nhiều cây cổ thụ có đường kính lớn hơn 1,5 mét, phải hai người ôm mới xuể.
Có những cây cao từ 20 đến 30 mét, vươn mình trong nắng, tỏa bóng mát.
Những ngày tháng 5 và dịp ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hàng cây xà cừ được trồng hơn nửa thế kỷ vẫn tỏa bóng mát.
Vào những ngày nắng nóng, hàng cây cũng tỏa bóng mát thanh bình, nhiều người dừng chân dưới tán cây để nghỉ ngơi.
Việc chăm sóc cho cây được tiến hành thường xuyên, đảm bảo điều kiện sinh trưởng tốt nhất cho hàng xà cừ cổ thụ.
Mỗi năm trước mùa mưa bão, ban quản lý khu di tích sẽ cắt tỉa cây để đảm bảo an toàn, nên nhiều năm qua chưa có cây nào bị gãy đổ.
Ngoài tuyến đường chính, trên địa bàn xã Kim Liên còn nhiều hàng cây xà cừ cổ thụ khác có tuổi đời trên 50 năm.
Ngoài ra, bên trong khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên cũng có rất nhiều cây xà cừ cổ thụ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.